Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Định cho biết đã quyết định truy tố đối với Đinh Công Nhật, 36 tuổi.
Chú xã Mỹ Cát, huyện Phú Mỹ, tỉnh Bình Định về tội giết người, đồng thời chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân cung cấp.
Đề nghị đưa bị cáo Nhật ra xét xử.
Theo cáo trạng, nguyên nhân vụ án xuất phát từ việc Đinh Công Nhật có vay nợ Phan Văn Dũng, 34 tuổi.
Ở xã Mỹ Chánh, huyện Phú Mỹ, số tiền hơn 700 triệu đồng và Dũng đã nhiều lần đòi tiền nhưng Nhật không trả.
Chiều ngày 6 tháng 1 năm 2022, Dũng tiếp tục đến gặp Nhật đòi nợ, song Nhật vẫn không trả, dẫn đến hai bên mâu thuẫn, xô xát đánh nhau.
Nhật dùng ghế gỗ đập vào đầu, sau đó dùng tay bóp cổ Dũng dẫn đến tử vong.
Tiếp đó, Nhật đưa thi thể của nạn nhân đi giấu ở nghĩa địa xã Mỹ Cát, huyện Phù Mỹ để che giấu hành vi.
Trong quá trình làm việc với cơ quan điều tra, Đinh Công Nhật khai báo quanh co gây nhiều khó khăn.
Đối tượng Nhật đã thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi của mình.